Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết từ 15 giờ chiều nay ngày 31 tháng 12, giá xăng và dầu đã đồng loạt được điều chỉnh.
Theo đó, Liên Bộ quyết định trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92, dầu diesel, dầu hỏa là 100 đồng một lít, xăng RON 95 là 400 đồng một lít, dầu ma rút là 300 đồng một kg.
Chi quỹ bình ổn giá với xăng E5 RON 92, dầu diesel, dầu hỏa ở mức 150 đồng một lít.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, giá xăng E5 RON 92 tăng 152 đồng một lít lên mức 19.881 đồng một lít. Xăng RON 95 3 tăng 104 đồng một lít lên mức 20.990 đồng một lít. Dầu diesel 0.05 S tăng 528 đồng một lít lên mức 16.591 đồng một lít.
và dầu ma rút tăng năm trăm sáu mươi hai đồng một kg lên mức mười một chín trăm hai mươi đồng